hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Mở đầu bản tin, xin mời quý vị và các bạn hãy cùng theo dõi số liệu ca mắc COVID-19 mới nhất vừa được chúng tôi cập nhật.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Ngày 4 tháng 2 năm 2022, thông tin về số ca mắc COVID-19 mới.
Tính từ 16 h đến ngày 3 tháng 2 đến 16 h ngày 4 tháng 2, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 11.594 ca nhiễm mới.
Trong đó 8 ca nhập cảnh và 11.586 ca ghi nhận.
Trong nước, tăng 3.011 ca so với ngày trước đó.
Tại 59 tỉnh thành phố có 7.062 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 2.756, Đà Nẵng 1.544 ca trong 2 ngày, Nam Định 620 ca, Quảng Nam 594 ca, Phú Thọ 428 ca, Vĩnh Phúc 375, Hải Dương 317, Hải Phòng hai trăm.
Thanh Hóa 277, Bắc Ninh 276, Nghệ An 269, Hưng Yên 264, Bình Định 260, Hòa Bình 258, Thái Nguyên 237, Lâm Đồng 230, Thái Bình 225, Ninh Bình 182, Bình Phước 161, Bắc Giang 160, Lào Cai 132, Quảng Bình 128, Quảng Ninh 116, Thừa Thiên Huế 115, Hà Nam 112.
Cà Mau 89, Sơn La 83, Hà Giang 83, Quảng Trị 78, Con Tum 68, Thành phố Hồ Chí Minh 66, Quảng Ngãi 64, Tuyên Quang 63, Bến Tre 57, Đắk Lắk 56, Tây Ninh 55, Điện Biên 51, Đắk Nông 49, Yên Bái 49, Vĩnh Long 43, Bạc Liêu 36, Khánh Hòa 34, Bắc Cạn 33, Đồng Tháp 29, Bình Thuận 26, Cao Bằng 26, Phú Yên.
Trà Vinh 18, Hậu Giang 18, Bà Rịa Vũng Tàu 10, Ninh Thuận 10, Lai Châu 9, Đồng Nai 9, Bình Dương 9, Long An 8, An Giang 5, Kiên Giang 4, Cần Thơ 4, Tiền Giang 2.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Đắk Lắk giảm 198 ca, Thanh Hóa giảm 186 ca, Lạng Sơn giảm 114 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Nam Định tăng 460, Quảng Nam tăng 238, Phú Thọ tăng 153. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 11.612 ca một ngày.
Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 192 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron tại tp hcm.
Quảng Nam 27, Quảng Ninh 20, Hà Nội 14, Khánh Hòa 11, Đà Nẵng 8, Hưng Yên 6, Kiên Giang 4, Thanh Hóa 2, Hải Dương 2, Hải Phòng 1, Long An 1, Bà Rịa Vũng Tàu 1, Bình Dương 1, Lâm Đồng 1, Ninh Bình.
Tình hình COVID-19 tại Việt Nam kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 2.315.689 ca nhiễm.
Đứng thứ 31 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 144 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 23.463 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2.308.602 ca, trong đó 2.099.636 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là Thành phố Hồ Chí Minh 514.390, Bình Dương 292.953, Hà Nội 142.433, Đồng Nai 99.926, Tây Ninh 88.460.
Tình hình điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 8.509 ca, tổng số ca được điều trị khỏi 2.102.456 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 2.213 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 1.462 ca, thở oxy dòng cao HFNC 372 ca, thở máy không xâm lấn 61 ca, thở máy xâm lấn 305 ca, ghi nhận 84 ca tử vong.
Tại tp hcm 5, trong đó 2 ca từ tỉnh chuyển đến, An Giang 1, Kiên Giang 1.
Tại các tỉnh thành phố khác: Hải Phòng 5, Thanh Hóa 5, Thừa Thiên Huế 5, Vĩnh Long 5.
Bình Định 4, Khánh Hòa 4, Kiên Giang 4, Bạc Liêu 3, Bắc Ninh 3, Bến Tre 3, Đồng Nai 3, Đồng Tháp 3, Hậu Giang 3, Hòa Bình 3, Quảng Ngãi 3, Tây Ninh 3, An Giang 2, Bà Rịa Vũng Tàu 2, Bình Dương 2, Cần Thơ 2, Đà Nẵng 2, Tiền Giang 2, Cà Mau 1, Gia Lai 1, Hải Dương 1, Long An 1, Nghệ An 1, Quảng Nam 1, Sóc Trăng 1, Trà Vinh.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua.
Số ca tử vong do covid mười chín.
Tại Việt Nam tính đến nay là 38.147 ca, chiếm tỷ lệ 1,6% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 225 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 trên 225 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 trên 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN.
Liên quan đến hoạt động triển khai tiêm vaccine chống COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi, Bộ Y tế khẳng định đây là hoạt động chắc chắn sẽ triển khai sau khi WHO khuyến cáo tiêm ngừa COVID-19 cho nhóm tuổi này.
Tuy nhiên, theo Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long, Việt Nam sẽ tiêm thận trọng, chắc chắn, an toàn là trên hết và tự nguyện.
Trả lời báo chí trong chuyến thăm y bác sĩ và bệnh nhân ngay trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết, Bộ Y tế rất thận trọng đánh giá toàn diện.
Thường xuyên tham khảo với Tổ chức Y tế Thế giới.
Cho đến nay, Tổ chức Y tế Thế giới đã chính thức phê duyệt khuyến cáo cho vaccine Pfizer tiêm cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Bộ cũng thường xuyên tham khảo kinh nghiệm của các nước, đến nay đã có 37 quốc gia có kế hoạch đã triển khai tiêm cho nhóm tuổi từ 5 đến dưới 12.
Có quốc gia đã tiêm toàn bộ trẻ trong độ tuổi, có quốc gia đã tiêm cho nhóm trẻ có nguy cơ cao.
Đánh giá về mức độ an toàn của việc tiêm chủng cho nhóm tuổi này, ông Long cho rằng Bộ Y tế luôn đặt vấn đề.
An toàn lên hàng đầu. Thời gian vừa rồi, các cơ quan chuyên môn đã phối hợp với các tổ chức quốc tế có liên quan.
Chúng tôi cũng đã có báo cáo chính phủ và cấp có thẩm quyền để mua vaccine cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Khi có vaccine, chúng ta sẽ triển khai thận trọng, chắc chắn, đảm bảo an toàn, tiêm chủng đặt lên hàng đầu.
Bộ Y tế đang đàm phán với nhà sản xuất để có vaccine.
Trả lời câu hỏi với nhóm 5 đến dưới 12 tuổi thì tiêm ngừa là bắt buộc hay tự nguyện, ông Long cho biết vẫn theo chương trình hiện đang triển khai.
Ông Long nói, tại Việt Nam, tiêm vaccine vẫn chưa phải là bắt buộc, nhưng khuyến cáo với tất cả người dân.
Trường hợp có biến chứng nặng hay tử vong do mắc Covid-19 thì hầu hết, trên 80% vẫn là do không tiêm vaccine hoặc tiêm không đủ mũi. Đây là điều rất đáng tiếc, phần lớn tử vong ở lứa tuổi cao, có bệnh nền. Vì thế, hiện nay để bảo vệ nhóm đối tượng này, các địa phương đang thực hiện chiến lược đi từng ngõ, gõ từng nhà để tiêm vaccine cho người dân, nhất là người cao tuổi có bệnh nền. Trước đó, Bộ Y tế đã báo cáo Bộ Chính trị và xin ý kiến chỉ đạo tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Theo đó cho phép mua 21,9 triệu liều vaccine phòng COVID-19 của Pfizer-BioNTech để có thể triển khai và tiêm, chấp nhận có thể dư thừa vaccine.
Việt Nam đang tích cực chuẩn bị tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi và sẽ triển khai theo khuyến cáo về mặt khoa học, đảm bảo an toàn hiệu quả.
Đánh giá về tình hình dịch bệnh trong dịp nghỉ Tết Nguyên đán 2022.
Bộ Y tế nhận định dịch Covid-19 cơ bản đang được kiểm soát trên cả nước.
Số ca mắc mới chuyển nặng, tử vong có xu hướng giảm.
Tuy nhiên, cũng tiềm ẩn nguy cơ gia tăng ca nhiễm sau dịp Tết, lây lan dịch bệnh trong cộng đồng, kể cả việc lây nhiễm biến chủng Omicron.
Theo giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thanh Long, Bộ trưởng Bộ Y tế.
Trong 5 ngày nghỉ Tết từ ngày 29 tháng 1 đến ngày 2 tháng 2 năm 2022.
Trung bình mỗi ngày ghi nhận khoảng 12.200 ca mắc COVID-19 và 100 ca tử vong.
Thấp hơn so với tuần trước đó, mỗi ngày ghi nhận khoảng 15.300 ca mắc và 140 ca tử vong.
So với tuần trước, số ca tử vong trong tuần giảm 22%, số ca đang điều trị tại bệnh viện giảm 15,1% và số ca nặng nguy kịch giảm 22.
Bộ Y tế nhận định dịch bệnh cơ bản đang được kiểm soát trên phạm vi cả nước, công tác phòng chống dịch từng bước đạt những kết quả khả quan.
Số ca mắc mới, số ca chuyển nặng tử vong có xu hướng giảm.
Theo Bộ trưởng Bộ Y tế.
Việc cả nước đang dần mở cửa lại các hoạt động phục hồi phát triển kinh tế xã hội dẫn đến tiềm ẩn nguy cơ gia tăng số ca nhiễm bệnh sau dịp Tết.
Lây lan dịch bệnh trong cộng đồng, kể cả việc lây nhiễm biến chủng Omicron.
Lãnh đạo Bộ Y tế cũng cảnh báo nếu không kiểm soát, số ca mắc tăng quá mức sẽ tăng ca nặng, gây quá tải hệ thống y tế, dẫn đến nhiều trường hợp tử vong ngoài ý muốn.
Tiếp tục giám sát quản lý chặt chẽ các trường hợp nhập cảnh để bảo đảm an toàn phòng chống dịch.
Cập nhật, tổ chức triển khai các hướng dẫn phòng chống dịch, chẩn đoán điều trị người bệnh COVID-19 của Bộ Y tế.
Các dịch bệnh khác đang được kiểm soát tốt, không ghi nhận các trường hợp tử vong do sốt xuất huyết, tay chân miệng, sởi, bệnh do liên cầu lợn.
Không ghi nhận các trường hợp mắc MERS-CoV, cúm AH7N9, cúm AH5N1, cúm AH5N6, bại liệt.
Về công tác tiêm chủng, Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long cho biết, trong 5 ngày nghỉ Tết.
Từ 29 tháng 1 đến mùng 2 tháng 2.
Năm 2022, cả nước tiếp tục chiến dịch tiêm chủng mùa xuân, đã tiêm chủng được hơn 782.000 liều tại 30 tỉnh thành phố.
Trong đó có 92.689 liều mũi 2, 339.512 liều bổ sung và 311.221 liều mũi 3, tức liều nhắc lại.
Bộ Y tế cho biết tiếp tục tổ chức chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 thần tốc mùa xuân năm 2021.
Cho toàn bộ trẻ em và người lớn có chỉ định.
Và đến thời gian tiêm trên quy mô toàn quốc tại tất cả các xã phường thị trấn.
Từ ngày 29 tháng 1 năm 2022 cho đến hết ngày 28 tháng 2 năm 2022.
Ra soát tiêm với các đối tượng nguy cơ cao, không để bỏ sót đối tượng chưa được tiêm chủng.
Và đối tượng chưa được tiêm đủ liều vaccine, bảo đảm an toàn tiêm chủng.
Các ý kiến tại cuộc họp đầu tiên của Thường trực Chính phủ trong năm mới Nhâm Dần do Thủ tướng Phạm Minh Chính chủ trì.
Chiều ngày 3 tháng 2, tức mùng 3 Tết Nguyên đán nhận định.
Trong dịp Tết, các ca chuyển bệnh nặng và tử vong có xu hướng giảm có thể là dấu hiệu tích cực.
Đối với công tác kiểm soát phòng chống dịch trong thời gian tới.
Tạo điều kiện cho hoạt động kinh tế xã hội tiếp tục có bước phục hồi mạnh mẽ.
Công tác khám chữa bệnh được tổ chức thực hiện nghiêm túc.
Thưa quý vị và các bạn, Chính phủ vừa ban hành nghị quyết phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 1 năm 2022.
Nêu ra những thách thức khó khăn do diễn biến phức tạp của đại dịch Covid-19 trong nước và trên thế giới.
Theo đó nêu rõ, sau kỳ nghỉ Tết, cần bảo đảm tập trung xử lý công việc ngay từ những ngày làm việc đầu tiên.
Không để công việc bị gián đoạn đình trệ, ảnh hưởng đến sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp và đời sống của nhân dân.
Nghị quyết phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 1 năm 2022 mới được ban hành đã nêu ra những thách thức khó khăn.
Do diễn biến phức tạp của đại dịch Covid-19, biến động về tình hình quốc tế.
Nên cần quyết tâm, nỗ lực hơn với tinh thần đoàn kết kỷ cương, chủ động thích ứng an toàn hiệu quả phục hồi phát triển.
Theo đó, Chính phủ yêu cầu theo dõi sát sao, chủ động nắm chắc dự báo diễn biến của dịch bệnh.
Tuyệt đối không chủ quan, không để bị động bất ngờ trong ứng phó với biến thể Omicron và các biến thể mới.
Cung ứng đủ vaccine phòng covid mười chín, khẩn trương mua, tiêm vaccine cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Thúc đẩy sản xuất vaccine trong nước và thuốc điều trị.
Bên cạnh đó, một trong các công tác khác cần chú trọng là nối lại đường bay thương mại quốc tế.
Chính phủ yêu cầu xem xét kỹ và chủ động quyết định nối lại đường bay thương mại quốc tế thường lệ.
Bảo đảm nguyên tắc thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Tạo điều kiện thuận lợi đi lại trên cơ sở tuân thủ hướng dẫn về giám sát y tế nhập cảnh.
Ban hành và triển khai đồng bộ kịp thời hiệu quả các chính sách hỗ trợ người dân.
Người lao động và người sử dụng lao động bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Triển khai mạnh mẽ các giải pháp phục hồi và ổn định phát triển thị trường lao động, đảm bảo đủ lao động.
Sớm công bố lộ trình mở cửa lại hoạt động du lịch, phấn đấu mở cửa du lịch trên phạm vi toàn quốc.
Trước ngày 30 tháng 3, chậm nhất là ngày 30 tháng 4, theo dõi sát diễn biến của dịch bệnh.
Để có biện pháp quản lý lễ hội phù hợp với tình hình, bảo đảm an toàn.
Khẩn trương ban hành quy định tiêu chuẩn, tiêu chí, công bố lộ trình với thời gian cụ thể.
Về việc mở cửa trường học để đưa học sinh trở lại trường học trực tiếp gắn với an toàn phòng chống dịch.
Vào đầu của kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm nay, nhiều tuyến đường cửa ngõ ra vào Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh đã chứng kiến cảnh tượng ùn tắc nhiều giờ đồng hồ.
Đây không phải là cảnh tượng hiếm gặp mỗi dịp trước và sau Tết bởi lượng người ra vào thành phố quá đông.
Trong cùng một thời điểm. Vậy đi thế nào để đảm bảo an toàn, đỡ tắc đường cho mọi người?
Để lộ trình từ quê hay trở lại thành phố sau Tết của người dân được an toàn, thuận tiện.
Lãnh đạo phòng hướng dẫn tuyên truyền khám nghiệm giải quyết tai nạn giao thông.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an khuyến cáo và có một số lưu ý giúp hành trình trở về thành phố của bạn.
Được an toàn, thuận lợi và hạn chế rơi vào cảnh tắc đường.
Đối với doanh nghiệp vận tải, đội ngũ lái xe, các chủ phương tiện nhân dân.
Khi di chuyển trên các tuyến đường quốc lộ, đường cao tốc, đường nội thành, tuyến đường ra vào Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh, các địa phương liên quan phải nghiêm chỉnh chấp hành pháp luật, trật tự an toàn giao thông.
Cần tuân thủ sự hướng dẫn điều tiết, phân luồng của lực lượng cảnh sát giao thông và các lực lượng chức năng khác.
Chủ động cập nhật tình hình giao thông và lựa chọn khung giờ, lộ trình di chuyển phù hợp.
Tránh hoặc hạn chế đi trong khung giờ cao điểm, các tuyến đường có lưu lượng, mật độ phương tiện tham gia giao thông cao.
Dưới đây là một số lời khuyên giúp hành trình trở về thành phố của quý vị và các bạn được an toàn và thuận lợi.
Kiểm tra phương tiện trước khi khởi hành.
Khi trở lại với thành phố sau dịp nghỉ Tết, không thể tránh được tình trạng đông xe cùng đổ dồn về các tuyến đường cửa ngõ ngay cả trong giờ thấp điểm.
Việc tắc đường quá lâu có thể dẫn tới xe bị nóng máy, nặng có thể chết máy giữa đường khiến cho bạn phải mất rất nhiều thời gian để khắc phục.
Đổ đầy bình nhiên liệu trước khi trở lại thành phố, tránh việc dừng chờ lâu trên các tuyến cao tốc, đường vành đai trong tình trạng bình xăng bị cạn kiệt.
Xuất phát sớm và chọn lộ trình thích hợp.
Tâm lý thông thường của nhiều gia đình là muốn hưởng trọn vẹn thời gian nghỉ Tết.
Do đó hầu hết đều bắt đầu xuất phát vào buổi chiều của ngày nghỉ cuối cùng, mùng 6 Tết.
Lượng phương tiện ô tô, xe máy quá lớn cùng đổ về thành phố trong một thời điểm sẽ khiến các cửa ngõ kẹt cứng.
Do vậy, nếu không có việc gì quá cấp thiết, bạn nên thay đổi thời điểm xuất phát để chuyến đi được an toàn.
Có thể xuất phát sớm và muộn hơn so với giờ cao điểm để tránh tắt đường.
Đặc biệt, lái xe chọn lộ trình thích hợp để tránh tắc đường bằng ứng dụng Google Maps để cập nhật kiểm tra tình trạng ùn tắc.
Nhằm lựa chọn cung đường hợp lý nhất và tham khảo thông tin trên radio.
Giữ khoảng cách an toàn.
Không phanh gấp.
Trong trường hợp gặp phải cảnh ùn tắc trên đường, lái xe không nên nôn nóng bởi sự mất kiên nhẫn không làm bạn đi nhanh hơn được.
Đặc biệt chú ý đó là giữ khoảng cách an toàn bởi xe phía trước có thể phanh gấp bất cứ lúc nào mà nếu không chú ý bạn rất dễ đâm vào.
Khi đi đường tắt, quý vị và các bạn cũng nên hạn chế tối đa việc phanh gấp sẽ khiến cho xe phía sau đâm phải rất mất thời gian để giải quyết.
Và làm cảnh tắc đường thêm trầm trọng.
Với tỷ lệ tiêm chủng vaccine cao.
Dịch Covid-19 đang ngày càng được kiểm soát trên thế giới.
Nhiều người đã đặt câu hỏi liệu Covid-19 hiện có nguy hiểm hơn bệnh cúm thường gặp hay không?
Các số liệu ở Anh cho thấy mức độ nguy hiểm của virus corona đã giảm và không đáng kể hơn so với cúm mùa là bao.
Song ở các quốc gia có tỷ lệ tiêm chủng thấp hơn, tỷ lệ tử vong do Covid-19 vẫn áp đảo.
Dữ liệu ở Anh cho thấy số người chết vì Covid-19 đã giảm mạnh như thế nào trong năm 2021 kể từ khi chiến dịch tiêm vaccine được đẩy nhanh vào tháng 1 năm 2021.
Khi bắt đầu đại dịch Covid-19 gây chết người cao hơn 10 lần so với cúm mùa, nhưng phân tích hiện tại ghi nhận cả hai căn bệnh gây ra tỷ lệ tử vong tương đương nhau.
Mặc dù Covid-19 vẫn nguy hiểm hơn một chút đối với những người trên 40 tuổi.
Các quốc gia có tỷ lệ tiêm chủng và tiêm nhắc lại thấp hơn bao gồm cả Mỹ có số ca tử vong do Covid-19 giảm chậm hơn.
Điều đó chứng minh vaccine rõ ràng đóng vai trò quan trọng trong việc làm suy yếu virus hơn chính những sự thay đổi của biến thể Omicron.
Đang thống trị.
Ước tính tỷ lệ tử vong do cúm mùa thay đổi đáng kể tùy thuộc vào mức độ tiêm chủng và tuổi của bệnh nhân.
Vào năm 2020, trước khi triển khai tiêm chủng, một nghiên cứu độc lập sử dụng thống kê về số ca tử vong do cúm và COVID-19 ở Mỹ chỉ ra.
Covid-19 nguy hiểm hơn 13 lần so với bệnh cúm ở nhóm 60 tuổi.
Trong khi đó, dữ liệu của Anh cho thấy hiện nay COVID-19 chỉ nguy hiểm hơn 1,9% so với bệnh cúm mùa với người hơn 60 tuổi. Đối với.
Những người dưới 40 tuổi, nhóm không được chủng ngừa cúm thường xuyên ở Anh, bệnh cúm hiện gây tử vong cao hơn so với COVID-19.
Theo đó, tỷ lệ tử vong vì Covid-19 ở tất cả các nhóm tuổi vào cuối tháng 1 chỉ là 0,14%, chỉ số này ở bệnh cúm là 0,04% đến 0,2.
Tại Mỹ, quốc gia gặp khó khăn trong việc khuyến khích người dân tiêm nhắc lại, đang đối mặt với đại dịch của những người chưa tiêm chủng.
Peter Hotez, giáo sư virus tại Đại học E. Baylor ở Houston nhận định.
Tổng thống Joe Biden đã đúng khi nói rằng chúng ta phải đối mặt với đại dịch của những người chưa tiêm chủng và không tiêm nhắc lại.
Hiện tại, số ca COVID-19 trong cộng đồng cao hơn, khiến nhiều người tử vong hơn so với cúm ở Anh, ngay cả khi mức độ nghiêm trọng của hai bệnh là tương đương nhau.
Đột quỵ thiếu máu là một biến chứng có thể xảy ra ở bệnh nhân COVID-19 và nguy cơ này cao nhất trong vòng 3 ngày sau khi nhiễm virus SARS-CoV-2.
Đây là kết quả nghiên cứu mới của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ. Dự kiến.
Sẽ được công bố tại hội nghị thường niên của Hiệp hội Đột quỵ Mỹ diễn ra trực tuyến và trực tiếp ở New Orleans từ ngày 8 đến ngày 11 tháng 2.
Theo nghiên cứu, nguy cơ bệnh nhân COVID-19 bị đột quỵ trong 3 ngày đầu mắc bệnh cao hơn 10 lần so với giai đoạn trước khi người đó nhiễm virus.
Đồng tác giả nghiên cứu, nhà khoa học cấp cao CDC Kwan Hee-young cho biết, phát hiện này phù hợp với kết quả của các nghiên cứu khác.
Chuyên gia Giang nhấn mạnh, ngày càng nhiều bằng chứng cho thấy đột quỵ sau khi được chẩn đoán mắc COVID-19 là.
Một biến chứng có thể xảy ra mà bệnh nhân và bác sĩ cần lưu ý.
Tiêm chủng và các biện pháp phòng COVID-19 khác là rất quan trọng để giảm thiểu nguy cơ nhiễm bệnh và gặp các biến chứng như đột quỵ.
Điểm khác của nghiên cứu mới của CDC so với các nghiên cứu trước là tập trung nhiều hơn vào nhóm đối tượng cao tuổi, vốn có nguy cơ đột quỵ cao hơn.
Nghiên cứu mới của CDC sử dụng dữ liệu sức khỏe của hơn 37.300 người tham gia chương trình bảo hiểm Medicare của Mỹ trong độ tuổi từ 65.

Những người này được chẩn đoán mắc COVID-19 trong giai đoạn từ ngày 1 tháng 4 năm 2020 đến ngày 28 tháng 2 năm 2021, tức là trước khi đa số người dân được tiêm phòng.
Dữ liệu cũng bao gồm hồ sơ của các bệnh nhân nhập viện vì đột quỵ trong giai đoạn trước khi đại dịch xảy ra năm 2019 cho đến tháng 2 năm 2020.
Các chuyên gia đã so sánh nguy cơ đột quỵ trong các ngày ngay trước và sau khi bệnh nhân được chẩn đoán nhiễm virus SARS-CoV-2 với các giai đoạn khác.
Tức là trong vòng 7 ngày trước khi mắc COVID-19 cho đến 28 ngày sau đó.
Kết quả cho thấy nguy cơ trong 3 ngày đầu cao gấp 10 lần, sau đó giảm xuống nhanh chóng.
Trong vòng 4 đến 7 ngày sau khi nhiễm bệnh, nguy cơ đột quỵ cao hơn 60% so với giai đoạn trước và từ ngày thứ 8 đến ngày thứ 14, tỷ lệ này là 44.
Từ ngày thứ 15 đến ngày thứ 28 sau khi mắc bệnh, nguy cơ đột quỵ chỉ cao hơn 9% so với trước khi nhiễm virus.
Kết quả cũng cho thấy nguy cơ đột quỵ ở nhóm tuổi từ 65 đến 74 cao hơn so với những người từ 85 tuổi trở lên.
Điều này cần có thêm nghiên cứu để hiểu rõ nguyên nhân.
Theo giải thích của chuyên gia Giang, việc nhiễm vi khuẩn virus như bệnh cúm hay zona có thể làm tăng rủi ro đột quỵ trong thời gian ngắn sau khi nhiễm.
Trong khi đó, giáo sư Louis McCulloch, trưởng khoa thần kinh thuộc bệnh viện Memorial Hermann ở Houston cho biết.
Nguy cơ này phần nhiều là do tình trạng viêm nhiễm có thể làm tăng nguy cơ xuất hiện cục máu đông.
Nguy cơ này giảm dần khi bệnh nhân được truyền dịch và điều trị.
Bằng thuốc kháng viêm. Nghiên cứu khuyến nghị bệnh nhân và các nhân viên y tế nên chú ý đến các yếu tố nguy cơ gây đột quỵ khác.
Như mỡ máu cao và huyết áp cao, từ đó làm giảm rủi ro khi mắc COVID-19.
Các chuyên gia dự kiến sẽ tiếp tục có các nghiên cứu tương tự khi có thêm các dữ liệu về tình trạng tiêm chủng và loại biến thể gây bệnh.
Delta hay Omicron của các bệnh nhân.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh tại Nhật Bản, mới đây chính quyền thành phố Tokyo nhận định hệ thống chăm sóc y tế ở thành phố đang trong tình trạng căng thẳng.
Mà nguyên nhân chính là do số ca nhiễm mới ở thành phố này đã liên tục tăng.
Ngày 3 tháng 2, chính quyền thủ đô Tokyo của Nhật Bản đã quyết định nâng cấp độ cảnh báo về sự sẵn sàng của hệ thống y tế lên mức cao nhất.
Trên thang cảnh báo gồm 4 cấp, đồng thời giữ nguyên mức độ cảnh báo về đại dịch COVID-19 ở cấp độ 4.
Trong cuộc họp về tình hình dịch COVID-19, chính quyền Tokyo nhận định hệ thống chăm sóc y tế ở thành phố đang trong tình trạng căng thẳng.
Mà nguyên nhân chính là do số ca nhiễm mới ở thành phố này đã liên tục tăng.
Ngày 2 tháng 2, chính quyền Tokyo ghi nhận thêm 21.576 ca nhiễm mới COVID-19, cao nhất từ trước tới nay và 6 ca tử vong.
Đáng chú ý, trong số các ca nhiễm mới này có tới 3.300 ca là trẻ em dưới 10 tuổi và 2.458 ca là độ tuổi từ 10 đến 19.
Điều này cho thấy số bệnh nhân là trẻ em đã tăng mạnh so với năm làn sóng lây nhiễm trước đó.
Đối với hệ thống y tế, tỷ lệ sử dụng giường bệnh dành riêng cho các bệnh nhân COVID-19 ở các bệnh viện tiếp tục tăng và lên mức 51.
Số lượng bệnh nhân COVID-19 nặng theo tiêu chí của chính quyền thành phố hiện là 30 người.
Hiện nay, theo tiêu chí của chính quyền thủ đô Tokyo, các bệnh nhân cần phải sử dụng máy thở hoặc hệ thống trao đổi oxy ngoài cơ thể ECMO được coi là các bệnh nhân nặng.
Phát biểu tại cuộc họp, ông Masataka.
Inokuchi, Phó Chủ tịch Hội Y tế Tokyo cho biết, số lượng bệnh nhân COVID-19 phải chăm sóc tại các cơ sở.
Chăm sóc tích cực ICU đang tăng do có triệu chứng của các bệnh khác.
Trong khi đó, trên toàn Nhật Bản, số ca mắc mới COVID-19 đã lần đầu tiên vượt ngưỡng 100.000 ca một ngày.
Trong 24 giờ, tính đến 18 giờ ngày 3 tháng 2, giờ địa phương, Nhật Bản ghi nhận thêm 104.470 ca mắc COVID-19.
Số ca bệnh nặng cũng lần đầu tiên tăng ở mức trên 900 ca.
Sau thời gian hơn 4 tháng kể từ cuối tháng 9 năm 2020.
Trái ngược với tình hình đáng báo động tại Nhật Bản, Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO khu vực châu Âu.
Hans Kluge cho biết diễn biến dịch COVID-19 hiện nay ở châu Âu đang mở ra hy vọng về một giai đoạn lắng dịu trong một thời gian dài.
Sau 2 năm kể từ khi đại dịch Covid-19 bùng phát tại châu Âu, có thể sẽ sớm bước vào một giai đoạn yên ổn kéo dài.
Nhờ tỷ lệ tiêm vaccine phòng bệnh cao, biến thể Omicron gây bệnh nhẹ hơn và mùa đông lạnh giá.
Sắp kết thúc. Dự báo này được Tổ chức Y tế Thế giới WHO đưa ra vào ngày 3 tháng 2.
Phát biểu với báo giới, Giám đốc WHO khu vực châu Âu Hans Kluge cho biết, diễn biến dịch COVID-19 hiện nay ở châu Âu.
Đang mở ra hy vọng về một giai đoạn lắng dịu trong một thời gian dài.
Giai đoạn này có thể được coi như là một lệnh ngừng bắn, mang lại một sự yên ổn về lâu dài cho khu vực.
Ông Clark cũng cho rằng lục địa già sẽ ứng phó tốt hơn với nguy cơ bùng phát làn sóng lây nhiễm mới.
Kể cả với những biến thể có khả năng.
Lây truyền nhanh hơn biến thể Omicron mà không cần tái áp đặt các biện pháp phong tỏa.
Tuy nhiên, quan chức WHO cảnh báo viễn cảnh tươi sáng nêu trên chỉ có thể trở thành hiện thực.
Nếu các quốc gia tiếp tục đẩy mạnh chiến dịch tiêm chủng và tăng cường theo dõi, phát hiện các biến thể mới.
Ông đồng thời kêu gọi giới chức y tế các nước tăng cường bảo vệ những nhóm dễ bị tổn thương vì COVID-19.
Với sự lây lan nhanh chóng của biến thể Omicron.
Số ca mắc mới COVID-19 đang tăng mạnh ở khu vực châu Âu, gồm 53 quốc gia châu Âu.
Theo phân cấp của WHO, trong đó có một số nước Trung Á.
Theo WHO, tuần trước khu vực này ghi nhận hơn 12 triệu ca mắc mới.
Mức cao nhất kể từ khi đại dịch bùng phát.
Đại dịch kéo dài hơn 2 năm khiến cho nhiều người mệt mỏi khi trải qua những hạn chế khắc nghiệt.
Và những điều khó đoán trước trong cuộc sống hàng ngày.
Hàng triệu bệnh nhân Covid-19 đã thiệt mạng, hàng chục triệu người mất đi sinh kế.
Và các nền kinh tế bị ảnh hưởng.
Nặng nề, vì vậy ai cũng hy vọng đại dịch sẽ sắp kết thúc.
Ở một số nước, việc nới lỏng hoặc loại bỏ hoàn toàn các hạn chế càng tiếp sức cho những hy vọng đó.
Trong bài viết mới đây trên trang Al Jazeera, tiến sĩ Amir Khan thuộc trường đại học Leeds.
Và Đại học Bradford của Anh đã chỉ ra rằng tâm lý kể trên càng được thúc đẩy bởi biến thể Omicron.
Vốn đã được chứng minh là ít gây bệnh nghiêm trọng hơn và tỷ lệ nhập viện thấp hơn.
So với nhiễm biến thể delta.
Tuy nhiên, sự xuất hiện của Omicron với khả năng lây lan nhanh và tránh né một số hàng rào miễn dịch.
Vẫn là lời nhắc nhở về diễn biến phức tạp của Covid-19.
Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus đã đưa ra một cảnh báo rất rõ khi nói.
Thật nguy hiểm nếu cho rằng Omicron sẽ là biến thể cuối cùng và chúng ta đang ở lượt chơi cuối cùng.
Tuy Omicron có thể nhẹ hơn Delta, nhưng số ca bệnh đang không ngừng tăng cao, đặc biệt là ở châu Âu.
Điều này cho thấy bất kỳ hy vọng.
Nào rằng Covid-19 có thể sớm trở thành bệnh đặc hữu đều sẽ là lầm tưởng.
Theo thuật ngữ mang tính khoa học nhất, một căn bệnh được coi là đặc hữu khi số ca bệnh trở nên ổn định.
Hoặc chững lại chứ không phải là khi bệnh gây chết chóc ít hơn.
Theo định nghĩa này, Covid-19 chưa phải là bệnh đặc hữu vì số ca nhiễm vẫn tăng.
Mặt khác, những bệnh đặc hữu như sốt rét vẫn có thể giết chết 600.000 người mỗi năm.
Hoặc sốt xuất huyết cướp đi mạng sống của 25.000 người mỗi năm.
Vì vậy, mọi người khi nói về sống chung với Covid-19, câu hỏi được đặt ra là.
Con số tử vong có thể được chấp nhận để thế giới tiếp tục như bình thường là bao nhiêu?
Tất nhiên, điều quan trọng cần lưu ý là cách tiếp cận này sẽ đặt những người dễ bị tổn thương.
Và người cao tuổi vốn thuộc diện có nguy cơ cao thiệt mạng nếu nhiễm virus SARS-CoV-2 vào tình thế bất lợi lớn.
Một số người cũng có thể có lập luận rằng bệnh cúm sẽ cướp đi sinh mạng của 650.000 người mỗi năm trên toàn thế giới, vì vậy chắc.
Chắn chúng ta có thể sống chung với Covid-19.
Nhưng cúm không phải là một bệnh đặc hữu.
Thay vào đó, chúng ta chỉ thường chứng kiến những đợt dịch bùng lên vào mùa đông.
Covid-19 và cúm là hai bệnh khác nhau.
Covid-19 là do loại virus gây viêm đa hệ thống, không chỉ gây chết người mà còn có thể dẫn tới.
Các vấn đề sức khỏe lâu dài cho mọi người ở mọi lứa tuổi.
Ngược lại, bệnh cúm thường chỉ ảnh hưởng đến hệ hô hấp.
Điều này có nghĩa là hàng triệu người trên toàn thế giới có thể phải sống chung với Covid-19 kéo dài.
Với sinh kế bị ảnh hưởng và nền kinh tế bị tác động lớn.
Đó là chưa kể số ca tử vong do Covid-19 tính đến nay nhiều hơn đáng kể so với do cúm gây ra.
Vì vậy, con người vẫn phải áp dụng các biện pháp ngăn chặn sự lây lan của virus.
Cho đến khi đạt được mục đích này theo đúng nghĩa.
Ngoài ra, vaccine ngừa Covid-19 chính là chìa khóa cần được tiêm cho càng nhiều người càng tốt.
Để virus có ít thời gian nhân lên và ít cơ hội biến hóa hơn.
Bên cạnh đó cần có các liệu pháp điều trị kháng virus như Monopiravir và Paxlovid.
Vốn đã được chứng minh giúp giảm.
Nguy cơ nhập viện cho người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Những loại thuốc này ngăn chặn sự nhân lên của virus, tức là làm giảm thời gian một người bị bệnh.
Nghĩa là virus có ít thời gian hơn để biến hóa ra các thể mới.
Theo tiến sĩ Khan, đó là điều mà nhân loại nói chung sẽ được hưởng lợi.
Thưa quý vị và các bạn, mặc dù hy vọng về việc Covid-19 trở thành bệnh đặc hữu là điều không tưởng.
Song nếu chúng ta tiếp tục đẩy mạnh công tác tiêm vaccine và điều trị tích cực.
Một tương lai ngăn chặn dịch corona nhanh chóng tạo biến thể mới.
Có thể sẽ ngày càng gần hơn.
Vâng, bản tin Covid-19 tối mùng 4 Tết trên kênh báo Sức khỏe và Đời sống của chúng tôi đến đây là hết.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những bản tin sau.